Thưa quý vị, trời nắng nóng vẫn tiếp diễn trong ngày hôm nay, do đó vấn đề sức khỏe cần được lưu ý trong những ngày này.
Quý vị hãy nhớ uống đủ nước cũng như hạn chế các hoạt động ngoài trời trong thời tiết này.
Vâng, ở trong phòng điều hòa thì quý vị cũng lưu ý là không để nhiệt độ quá lạnh để tránh hiện tượng sốc nhiệt.
Thời tiết nắng nóng gai gắt cũng sẽ khiến cho ban đêm dễ xảy ra mưa rông.
Vùng núi Bắc Bộ được dự báo là có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to, thời gian mưa tập trung là vào chiều tối và đêm.
Còn ở khu vực Trung Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Trong khi đó tại Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông vài nơi, riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.